Chỉ sau vài giờ truy xét, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Cẩm Lệ.
Đã bắt giữ được hung thủ giết người là Phan Văn Hưng, 16 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Cụ thể vào trưa ngày 12 tháng 11, hai nhóm bạn trong đó có cả hung thủ và nạn nhân 13 tuổi.
Hẹn nhau tới một quán cà phê trên đường Yên Thế, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để giải quyết mâu thuẫn.
Sau nhiều lần khiêu khích nạn nhân.
Nạn nhân dùng hung khí là một con dao tự chế đuổi đánh Hưng.
Trong lúc truy đuổi nhau, khi nạn nhân làm rơi dao tự chế, Hưng đã dùng con dao bấm để sẵn trong người.
Đâm vào nạn nhân khiến người này tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Hưng trở về nhà cất con dao và sau đó bị công an bắt giữ.
Do phát sinh mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng là Bùi Văn Tư và Nguyễn Đình Hòa đã dùng dao tấn công.
Và xông vào đấm đá làm nạn nhân bị thương.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng trên để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 11, hai đối tượng đến quán trà chanh của anh Hát để uống nước.
Tại đây do phát sinh mâu thuẫn cá nhân, hai đối tượng này đã dùng dao tấn công và xông vào đấm đá làm anh Hát bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Thạch Thành đã huy động lực lượng khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Để điều tra xác minh làm rõ.
Biết hành vi của mình là vi phạm pháp luật không thể trốn tránh.
Ngày 8 tháng 11, Bùi Văn Tư và Nguyễn Đình Hòa đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Là phó giám đốc của một doanh nghiệp chuyên cho thuê thiết bị phục vụ thi công công trình, do làm ăn thua lỗ.
Không có khả năng trả nợ nên đối tượng Đặng Thanh Tiên, 34 tuổi, quê ở Quảng Ngãi đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.